Mở đầu là thông tin từ hiện trường tìm kiếm cứu nạn tại khu vực trạm Kiểm lâm 67.
Tính đến 13 giờ chiều nay, lực lượng chức năng đã tìm thấy thi thể của 6 nạn nhân trong đoàn công tác cứu hộ.
Trước đó vào đêm ngày 12 tháng 10, quả đồi nằm cách trạm kiểm lâm 67 khoảng 100 m bị sạt lở.
Đất đá đổ xuống nơi nghỉ đêm của đoàn cứu hộ khiến 13 cán bộ chiến sĩ mất tích.
Hiện đất đá vùi lấp khu vực này khoảng 1 hectare với độ phủ dày từ 2 đến 3 mét.
Đội tìm kiếm cứu nạn của trường trung cấp biên phòng 24 gồm 7 cán bộ, huấn luyện viên và 3 chó nghiệp vụ.
Tham gia tìm kiếm người mất tích tại trạm kiểm lâm 67.
Đến 13 giờ chiều nay ngày 15 tháng 10, lực lượng cứu hộ cứu nạn đã tìm được 6 thi thể nạn nhân.
Đối với hướng tiếp cận bằng đường thủy, Công an tỉnh Thừa Thiên Huế cũng đang nỗ lực tìm kiếm 16 công nhân mất tích còn lại.
Tại khu vực thủy điện Rào Trăng Ba.
Cùng với việc khẩn trương tìm kiếm những nạn nhân mất tích còn lại tại khu vực tiểu khu 67.
Thì lực lượng cứu nạn cứu hộ quyết tâm trong ngày hôm nay sẽ thông đường đến khu vực thủy điện Rào Trăng Ba.
Tìm kiếm những công nhân mất tích.
Bởi dự kiến trong ngày mai.
thì tình hình sẽ có những nạn nhân mất tích còn lại
Diễn biến xấu, việc tìm kiếm sẽ rất khó khăn.
Được giao nhiệm vụ tổ chức tiếp cận cứu hộ cứu nạn các nạn nhân trong vụ sạt lở thủy điện trên sông Rào Trăng bằng đường thủy.
Trong những ngày qua, hàng trăm cán bộ chiến sĩ của công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Cùng các trang thiết bị đã được huy động ngược theo đường thủy để đến khu vực bị cô lập.
Và ngay sau đây là những hình ảnh từ hiện trường thủy điện Rào Trăng Ba.
Từ lòng hồ thủy điện Hương Điền thuộc thị xã Hương Trà.
Di chuyển ngược dòng hơn 10 km.
Sau đó chuyển sang đường bộ.
Đây là tình trạng hiện nay của các tuyến đường đi bộ và thủy điện Rào Trăng Ba.
Dọc sông Rào Trăng.
Các tuyến đường bị sạt lở nghiêm trọng.
Đã gây khó khăn rất lớn cho công tác cứu nạn.
trong sáng nay mười năm tháng mười
Các lực lượng đang tiếp tục khẩn trương triển khai phương án tìm kiếm người mất tích.
Tại vị trí nhà kiểm lâm.
Ở tiểu khu 67.
Các hướng khác đang tiến sâu vào hiện trường.
Hướng đường bộ, lực lượng công binh đang tích cực đào bới.
Để tìm kiếm những người bị vùi lấp.
Tại khu nhà kiểm lâm.
Chó nghiệp vụ cũng được sử dụng để hỗ trợ lực lượng tìm kiếm.
Những ngày qua thì lượng mưa cũng rất là nhiều.
Nên khó khăn chỉ có 2 ngày hôm nay thì.
Trời bắt đầu tạnh.
Công an, quân đội là cái lực lượng chủ lực.
Để tham gia vào cái vấn đề này.
Và ngoài ra thì các cái hệ thống giao thông.
Các cái phương tiện cơ giới cũng đã được huy động.
Thì cũng hy vọng.
Chúng ta có thể tháo gỡ được.
Những cái khó khăn để mà tiếp cận.
Sau nhiều giờ.
Nỗ lực di chuyển.
Đội cứu hộ thuộc công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã tiếp cận được khu vực sạt lở.
Thuộc thủy điện Rào Trăng Ba.
Cả khu vực rộng lớn bị đất đá vùi lấp.
Gần như toàn bộ nhà điều hành.
Và các lán trại kế bên.
Hướng đường thủy, lực lượng công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Tiếp tục triển khai sử dụng xuồng, cano cao tốc.
Để vượt lòng hồ thủy điện Hương Điền.
Đưa lực lượng tiến sâu vào khu vực thủy điện Rào Trăng Ba.
Với hướng tiếp cận là khu vực thân đập thủy điện.

Đưa máy móc chuyên dụng đến để xử lý cái tình huống này. Thì.
Tại hiện trường, lực lượng cứu nạn cứu hộ.
Đã sử dụng flycam để bay tìm kiếm.
Người bị nạn và khảo sát địa hình.
Phục vụ ban chỉ đạo trong công tác tìm kiếm.
Cứu hộ cứu nạn.
Tại các vị trí tìm kiếm, công tác thông tin được đảm bảo.
Thông suốt nhằm phục vụ công tác chỉ huy.
Đến nay, lực lượng cứu hộ công an.
Tỉnh Thừa Thiên Huế đã đưa được 24 người.
Ra khỏi khu vực bị cô lập.
Trong ngày hôm nay, lực lượng công an sẽ tăng cường.
Quân số, phương tiện để tiếp tục phối hợp.
Cùng các lực lượng khác tìm kiếm.
Các nạn nhân, kể cả tìm kiếm vào ban đêm.
Tin mới nhất về áp thấp nhiệt đới.
Trên Biển Đông, hồi 13 giờ chiều nay.
Ngày 15 tháng 10, vị trí tâm áp thấp.
Nhiệt đới ở khoảng 14,1 độ Vĩ Bắc.

Cách đảo Song Tử Tây.
Khoảng 600 km về phía đông bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp.
Nhiệt đới mạnh cấp 6 từ 40 đến 50.
Km một giờ, giật cấp 8.
Trong 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới.
Di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được khoảng 25 km.
Và có khả năng mạnh thêm. Đến
mười ba h chiều mai ngày mười sáu tháng mười
Vị trí tâm áp thấp nhiệt đới.
Vào khoảng 14,8 độ Vĩ Bắc.

Cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 220 km.
về phía nam, sức gió mạnh nhất.
Vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 7.
Từ 50 đến 60 km một giờ.
giật cấp 9, vùng nguy hiểm.
Do áp thấp nhiệt đới trên Biển Đông.
Trong 24 giờ tới, gió mạnh cấp 6.
Trở lên, giật từ cấp 8 trở lên.
Từ vĩ tuyến 13,5 đến 17,0.

Kinh tuyến 111,5 đến 110.

Tàu thuyền hoạt động trong vùng nguy hiểm.
Đều có nguy cơ cao chịu tác động của gió.
Giật mạnh, cấp độ rủi ro thiên tai.
Hiện tại tình hình mưa lũ đang diễn biến.
Rất phức tạp khó lường khi liên tiếp.
Các cơn bão số 6 và số 7 đổ bộ.
Vào đất liền gây mưa lớn trên diện rộng.
Trong những ngày tới, dự kiến áp thấp nhiệt đới.
Trên Biển Đông sẽ mạnh lên thành bão.
Gây mưa lớn cho khu vực Trung Bộ.
Nhằm khắc phục hậu quả của mưa bão và.
Ứng phó với những diễn biến tiếp theo của thời tiết.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Đã có cuộc họp ngay trong buổi sáng ngày hôm nay.
Hiện tại áp thấp nhiệt đới.
Đã đi vào địa phận Biển Đông.
Di chuyển nhanh theo hướng Tây Tây Bắc.
Có khả năng mạnh lên thành bão và đổ bộ vào đất liền.
Các tỉnh Trung Bộ trong chiều ngày.
Tháng 10, áp thấp nhiệt đới.
Sẽ kết hợp với nhiều hình thế thời tiết.
Đang cùng tồn tại, tạo thành một hình thái.
Tổ hợp đa thiên tai. Cụ thể.
Không khí lạnh tăng cường vào ngày 16 và.
Ngày 17 tháng 10, áp cao cận nhiệt đới.
Tạo ra nhiễu động gió trên cao.
Gió mùa Tây Nam và lượng ẩm lớn.
Trên khu vực Biển Đông gây ra mưa lớn trên diện rộng.
Mưa lớn sẽ kéo dài từ chiều tối nay.
Đến ngày 20 tháng 10.
Tập trung chủ yếu ở khu vực các tỉnh.
Từ Hà Tĩnh đến Quảng Bình với lượng từ bốn.
đến 700 mm, có nơi trên bảy.
mm. Các tỉnh từ Quảng Trị.
Thừa Thiên Huế lượng mưa
đến 500 mm, khu vực.
Từ Đà Nẵng đến Phú Yên, lượng mưa 2.
Đến 400 mm. Trong.
Thời gian tới, Ban chỉ đạo Trung ương về.
Phòng chống thiên tai đề nghị các.
Bộ, ban, ngành và các địa phương.
Tập trung khắc phục hậu quả của bão số 6.
Và bão số 7, đảm bảo vận hành.
Các hồ chứa tránh tình trạng xả lũ gấp.
Tiêu nước đệm và đôn đốc thu hoạch.
Lúa mùa, tiếp tục công tác tìm kiếm.
Cứu nạn, hỗ trợ lương thực, thực phẩm.
Vệ sinh môi trường, nhà ở, nước sạch.
Cho người dân bị thiệt hại, khẩn trương.
Khắc phục nhanh hậu quả mưa lũ, phục hồi.
Sản xuất, ra soát, đánh giá thiệt hại.
Và đề xuất nhu cầu hỗ trợ khẩn cấp.
Để tổng hợp báo cáo Thủ tướng Chính phủ.
Xem xét quyết định hỗ trợ, đồng thời.
Theo dõi chặt chẽ diễn biến áp thấp.
Nhiệt đới trên Biển Đông để có.
Biện pháp ứng phó kịp thời.
Chuyển sang các tin tức khác liên quan đến.
Vụ tai nạn nghiêm trọng xảy ra.
Tại khu vực đường dẫn Nam Hầm Hải Vân.
Thành phố Đà Nẵng vào lúc rạng sáng nay.
làm hai người tử vong và nhiều người bị thương.
Trong sáng nay, các y bác sĩ của.
Bệnh viện Đà Nẵng đang nỗ lực cấp cứu.
Và chăm sóc cho các nạn nhân này.
Hầu hết các nạn nhân được đưa vào cấp cứu.
Tại bệnh viện Đà Nẵng trong tình trạng bị chấn thương.
Phần mềm và bất tỉnh do hoảng hốt.
Một số nạn nhân bị chấn thương hàm mặt.
Chấn thương cột sống thắt lưng và chấn thương.
Sọ não đã được cấp cứu kịp thời.
Và hội chẩn liên khoa để tiến hành.
Phẫu thuật ngay trong sáng nay.
Nhiều nạn nhân đang được điều trị và chăm sóc.
Tích cực tại bệnh viện cho biết.
Những người tử vong và bị thương trong vụ tai nạn này.
Là họ hàng. Trước đó vào khoảng.
0 giờ 40 phút rạng sáng nay.
Ngày 15 tháng 10 tại đoạn đường dẫn.
Phía nam hầm Hải Vân xảy ra.
Vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Giữa xe đầu kéo biển kiểm soát 51C 90.

Biển kiểm soát 93B.

Hành khách chạy chiều ngược lại.
Hậu quả của vụ tai nạn giao thông đã.
Hai người tử vong tại chỗ, 17 người khác bị thương.
Tài xế xe khách cùng với nhiều hành khách.
Trên xe bị mắc kẹt lại trên xe.
Đã được lực lượng cảnh sát phòng cháy.
Chữa cháy Đà Nẵng phối hợp với.
Các lực lượng chức năng giải cứu.
Nguyên nhân vụ tai nạn đang được các cơ quan.
Chức năng làm rõ.
Tiếp theo, biên tập viên Thu Hương sẽ chuyển tới.
Quý vị những thông tin truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với.
Tiểu mục lệnh truy nã.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh An Giang.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng.
nguyễn thị nga sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi ba
Hộ khẩu thường trú tại tổ 8.
Ấp Tân Mỹ, xã Tân Thành, huyện Bình Tân.
Tỉnh Vĩnh Long về tội lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản.
Còn về tội trộm cắp tài sản.
Công an huyện Phú Tân, tỉnh An Giang.
Đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Đối tượng Hà Đức Tý sinh năm 2000.
hộ khẩu thường trú tại ấp Phú Vinh.
Thị trấn Chợ Vàm, huyện Phú Tân.
Tỉnh An Giang.
Và đối tượng Dương Kim Tiền.
sinh năm một nghìn chín trăm sáu mươi chín
Hộ khẩu thường trú tại ấp Phú Hữu.
Thị trấn Chợ Vàm, huyện Phú Tân, tỉnh An Giang.
Số máy đường dây nóng.
Của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận.
Mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin.
Hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an.
Nơi gần nhất. Mọi thông tin cá nhân.
Của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có.
Phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động.
Bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Và văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra.
Bộ Công an phối hợp thực hiện.